Trước tình hình các tỉnh miền Bắc đang phải trải qua một đợt rét đậm rét hại kéo dài đúng vào dịp giáp Tết, Bộ Công Thương đã chỉ đạo tới các địa phương đảm bảo nguồn cung và không găm hàng tăng giá các mặt hàng thiết yếu.

trước tình hình các tỉnh miền bắc đang phải trải qua một đợt giết hại kéo dài đúng vào dịp giáp tết bộ công thương đã chỉ đạo tới các địa phương đảm bảo nguồn cung và không găm hàng thiết yếu